Ngày 10 tháng 11, nhân dịp hội nghị cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương diễn ra tại thành phố Đà Nẵng.
Bà Kim Jong Suk, phu nhân của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã tới thăm làng Bích Họa Tam Thanh thuộc thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Nơi cách đây hơn một năm, dự án mỹ thuật cộng đồng đã được Quỹ Giao lưu Quốc tế Hàn Quốc phối hợp với thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam thực hiện.
Những nụ cười, những cái vẫy tay ấm áp và ánh mắt thân thiện là món quà ý nghĩa nhất mà phu nhân Tổng thống Hàn Quốc nhận được khi bước chân vào làng Tam Thanh.
Cách đây hơn một năm, những người dân Tam Thanh đã nhận lời trở thành đồng tác giả cùng với các họa sĩ Hàn Quốc sáng tạo nên chiếc áo bích họa cho ngôi làng của mình.
Việt Nam và Hàn Quốc. Hoạt động của phu nhân Tổng thống Hàn Quốc tại làng Bích Họa Tam Thanh trong dịp tham dự tuần lễ cấp cao APEC này càng thêm nhiều ý nghĩa trong thời điểm hai nước Việt Nam và Hàn Quốc đang xúc tiến nhiều hoạt động chào mừng kỷ niệm 20 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hàn Quốc.